Cho sinh viên học, thế nhưng mà lại không có một thông tin gì về cái đầu ra cũng như là đầu vào.
Vậy thì theo bà, cái mức thu thập thông tin và công bố thông tin có quá khó như vậy không?
Để cho sinh viên không phải lưỡng lự băn khoăn trước khi mà chọn ngành học cho mình.
Tôi nghĩ rằng ở góc độ vĩ mô, nếu như Bộ Giáo dục và Chính phủ có những cái nghiên cứu điều tra xã hội học sớm.
Hoặc là có những cái quy hoạch về nghề trước cho học sinh và sinh viên.
Cũng như là định hướng 5 năm, 10 năm hoặc 20 năm của từng thế hệ sinh viên đầu vào khác nhau với từng ngành.
Ví dụ như là khối ngành A đang thiếu bao nhiêu phần trăm nguồn nhân lực chất lượng cao.
Thì tôi nghĩ rằng là nó sẽ phù hợp hơn cho sinh viên có một cái nhìn toàn cảnh rằng.
Khi mà ra trường thì tôi biết rằng là tôi có cơ hội tìm được việc làm bao nhiêu phần trăm.
Thì nếu như mà các trường chất lượng cao hoặc là các trường hot hiện tại ở Việt Nam mà làm được điều đó.
Thì tôi khẳng định rằng là sinh viên vào họ hoàn toàn hài lòng với việc là họ đóng có thể một khoản học phí cao hơn bình thường.
Nhưng mà đầu ra họ có cơ hội được làm việc với những cái nội dung.
Những cái kiến thức họ đã học thì nó sẽ tốt hơn rất là nhiều.
Vâng, có phải chăng đây là một cái giải pháp mà giúp cho học sinh không phải trả giá đắt khi mà mất thời gian và cả chi phí nữa, đúng không ạ?
Và cái quan trọng là họ không phải đào tạo lại khi họ phải làm trái ngành.
Nhiều trường đã tăng cái mức học bổng để giảm bớt gánh nặng chi phí cho sinh viên.
Đây có phải là một trong những cái giải pháp tiếp theo để cho hỗ trợ cho sinh viên không ạ?
Tôi nghĩ là cái việc tăng học bổng là một cái điều hỗ trợ sinh viên cực kỳ lớn.
Tuy nhiên là cái mức học bổng hiện tại ở Việt Nam thì vẫn còn rất là hạn chế.
Dù có tăng nhưng rất là hạn chế.
Nó chỉ phần nào đỡ được cho sinh viên cái việc đóng học phí thôi.
Chứ nó chưa thực sự đỡ đần được cho sinh viên cái việc sinh hoạt đời sống hàng ngày.
Và có một cái giải pháp khác tôi nghĩ phải bắt nguồn từ chính người học.
Đó là trong khi sinh viên của các trường trên thế giới hoặc là rất nhiều sinh viên năng động khác ở Việt Nam.
Họ không chỉ học mà họ còn đi làm thêm.
Cái làm thêm ở đây thì chúng ta phải biết cách dung hòa làm thêm.
Để không ảnh hưởng đến cái thời gian học ở trường.
Thì khi mà làm thêm như vậy vừa tăng cái vốn tích lũy về kinh nghiệm, về kiến thức, về vốn hiểu biết xã hội, về kỹ năng xã hội.
Thì bên cạnh đó là họ sẽ có một cái nguồn thu nhập ổn định ở mức độ nhất định.
Để bù trừ thêm cho những cái chi phí của trường đại học.
Hiện tại ở Việt Nam thì cái việc học đại học vẫn đang như là một trào lưu.
Nghĩa là chúng ta vẫn bị cái quan điểm trọng danh hơn là trọng thực.
Cái hiện tượng thừa thầy thiếu thợ cũng đã phản ánh cái thực tế đó mấy chục năm gần đây.
Rất nhiều các bạn sinh viên ra trường phải giấu cái bằng đại học của mình đi.
Và chỉ dùng cái bằng phổ thông thôi để đi xin việc thôi.
Thì đó chứng tỏ rằng là cái đầu vào của chúng ta đại học nó vượt ngưỡng cái nhu cầu của xã hội.
Và cái quan trọng hơn nữa rằng là cái chất lượng đào tạo của một số trường, không phải là tất cả.
Khiến cho cái việc sinh viên học xong 4 năm ra trường không biết làm gì.
Họ không đủ cái phông nền kiến thức văn hóa, chuyên môn để mình có thể tự tin xin việc ở một cái công ty nhất định.
Bản thân từ phía chính phủ.
Cũng phải có những cái quy hoạch ngành nghề và có những cái công bố nhất định về cái tỷ lệ số lượng.
Những ngành còn yếu, còn thiếu ở Việt Nam mà rộng rãi trong quần chúng nhân dân.
Để cho khi mà bố mẹ muốn cho con đi học, thi đại học, họ phải suy nghĩ.
Con có thể có khả năng thi đỗ đại học đấy.
Nhưng cái cơ hội để cho có việc làm ở cái trường đại học đó không bằng việc là con học nghề.
Vậy thì tại sao chúng ta không học nghề?
Nhu cầu của xã hội nó quan trọng hơn việc là chúng ta cứ phải là bằng đại học.
bởi vì rõ ràng là bằng đại học ra trường chúng ta vẫn tất nghiệp rất nhiều
Hai 30.000 cử nhân, thậm chí là cả thạc sĩ ra trường.
Thất nghiệp ở Việt Nam hiện tại cực lớn.
Và bên cạnh cái việc mà từ phía gia đình và nhà trường.
thì tôi nghĩ rằng là vai trò của truyền thông rất quan trọng
Làm sao để tuyên truyền được cho người dân hiểu được là cái giá trị của cái bằng cấp các con đang học.
Không quan trọng là đại học, trung cấp hay là cao đẳng.
Miễn làm sao mà con sử dụng được cái bằng đó.
Con sống được với kiến thức con đang học.
Và nó phù hợp với cái nhu cầu của cuộc sống xã hội.
Hơn là cái việc là chúng ta cứ đâm đầu vào đi học đại học.
Cuối cùng đi ra trường vẫn thất nghiệp.
Thưa quý vị, chúng tôi xin được mượn lời của giáo sư Ngô Bảo Châu.
Ông đã từng chia sẻ, học đại học phải trả giá cả về tài chính và thời gian.
Do vậy, việc định hướng nghề nghiệp là rất quan trọng.
Và đây mới chính là cốt lõi của vấn đề mà chúng tôi đang đề cập đến trong chương trình hôm nay.
Một lần nữa xin cảm ơn Thạc sĩ Lê Thị Lan Anh đã dành thời gian đến với chương trình Tâm Điểm.